Liên quan đến việc hơn 2.000 công nhân lao động thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang.
Địa chỉ số 196 đường Hoàng Quốc Việt, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Phải nghỉ việc vì chủ doanh nghiệp người Đài Loan Trung Quốc bất ngờ biến mất.
Vào sáng ngày hôm nay thì hơn 2.000 cán bộ công nhân của công ty đã trở lại làm việc bình thường.
Sau 8 ngày cán bộ chủ chốt rời khỏi công ty mà không rõ lý do.
Trước đó ngày 19 tháng 8, ba lãnh đạo mới của công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam.
Ra mắt hàng nghìn công nhân công ty và thông báo công ty sẽ hoạt động trở lại từ ngày 20 tháng.
Theo thông báo của ban lãnh đạo mới, công ty sẽ được công ty trách nhiệm hữu hạn HNS tiếp nhận lại.
Trong buổi gặp gỡ công nhân, bà Jenny Koo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn HNS.
Cho biết sẽ cùng các cộng sự của mình nỗ lực hết sức để chi trả 50% lương tháng 7.
Cho công nhân trong tuần này và trả nốt một nửa còn lại trong tháng 8 này.
Việc sớm quay trở lại làm việc của hơn 2.000 cán bộ công nhân.
Khẳng định sự quan tâm, chăm lo, bảo vệ quyền lợi chính đáng cho người lao động.
Của các đơn vị liên quan và chính quyền địa phương.
Cũng như công đoàn công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn HNS.